Tuyên Quang là một trong ba tỉnh có độ che phủ của rừng lớn nhất trong cả nước.
Với tỷ lệ che phủ đạt trên 64%. Để phát huy lợi thế về rừng, công tác bảo vệ và phát triển rừng.
Được các cấp, ngành, địa phương của tỉnh quan tâm thực hiện quyết liệt, rừng tự nhiên được bảo vệ.
Nghiêm ngặt, đẩy lùi tệ nạn phá rừng. Năm 2018, gia đình anh Trần Văn Xuân.
Thôn Sít Sa, xã Minh Khương, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang nhận quản lý bảo vệ hơn 23 hectare rừng.
Tự nhiên với mức thù lao trên 10 triệu đồng mỗi năm. Số tiền từ nhận khoán bảo vệ rừng là.
Nguồn thu nhập ổn định để anh trang trải cuộc sống, lo cho các con đi học.
huyện hà miên tỉnh tuyên quang có diện tích rừng tương đối lớn với trên chín mươi hectare hạt kiểm lâm
huyện hà miên đã phối hợp với ủy ban nhân dân các xã thị trấn tăng cường công tác tuần tra
kiểm tra rừng kịp thời phát hiện và ngăn chặn những trường hợp vi phạm đồng thời tổ chức diễn

Huyện Hàm Yên đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm tra rừng, kịp thời phát hiện và ngăn chặn những trường hợp vi phạm, đồng thời tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy.
đồng thời tổ chức diễn tập phòng cháy rừng đồng thời tổ chức diễn tập phòng cháy rừng
Lực lượng kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang cũng đã áp dụng hệ thống cảnh báo sớm cháy rừng tới điện thoại.
Thông minh của các lãnh đạo tri cục kiểm lâm và lãnh đạo các hạt, các trạm kiểm lâm.
Đồng thời thực hiện hệ thống bảng biển cảnh báo cấp cháy rừng tại các khu trọng điểm về cháy rừng.
Từ năm 2018 đến nay, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang không xảy ra các vụ cháy rừng.